Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đắk Nông cho biết là trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm 4 trường hợp mắc COVID-19.
Và cả 4 trường hợp này đều là cán bộ y tế của Trung tâm Y tế huyện Đắc Minh.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, bốn cán bộ y tế này được lấy mẫu xét nghiệm bằng kỹ thuật real time RT PCR cho đến 10 giờ 25 phút sáng ngày hôm nay.
Đã cho kết quả dương tính với virus sars.
Cov hai. Bốn cán bộ y tế này được xác định là các trường hợp F1 của bệnh nhân có mã số BN.
Được biết bệnh nhân 98494 là lái xe của trung tâm y tế huyện Đắc Minh.
Bệnh nhân này được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 qua xét nghiệm sàng lọc cán bộ tham gia phòng chống dịch.
Như vậy là tính đến sáng ngày hôm nay, tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận tổng cộng 46 trường hợp mắc COVID-19.
Cho đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông cũng đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với thành phố Gia Nghĩa, xã Đắc Que, huyện Đắk Rơ Lấp, xã Đắc Nơ Rung, huyện Đắc Song, một số tổ dân phố thị trấn Đắc Minh và một số thôn huyện Đắc Minh.